Tối qua 17 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã khai mạc Hội chợ làng nghề Việt Nam năm 2018.
Với sự tham gia của gần 200 gian hàng của các làng nghề, hợp tác xã, doanh nghiệp và cơ sở sản xuất dịch vụ nông nghiệp nông thôn trên cả nước.
Với chủ đề phát triển sản phẩm chủ lực của các làng nghề Việt Nam, hướng tới mỗi xã mỗi phường một sản phẩm hay mỗi làng một sản phẩm OCOP.
Hội chợ trưng bày phong phú nhiều sản phẩm thủ công mỹ nghệ đặc sắc tinh xảo đến từ các làng nghề truyền thống như mỹ nghệ kim hoàn, gốm xứ.
Điêu khắc chạm khảm từ đá, gỗ, sừng, sơn mài, mây che đan nón lá, thêu dệt thổ cẩm, lụa, khảm trai, sơn son thiếp vàng.
hội trợ trưng bày phong phú nhiều sản phẩm thủ công mỹ nghệ đặc sắc tinh xau đến từ các làng nghề việt nam hướng tới mỗi làng nghề truyền thống như mỹ nghệ kim hoàn gỗ sơn mày mê che đan lụa khảm chay sơn son thiết vàng
hội trợ trưng bày phong phú nhiều sản phẩm thủ công mỹ nghệ đặc sắc tinh xau đến từ các làng nghệ kim hoàn gỗ sơn son thiết vàng